Giết người, cướp tài sản, đốt xác phi tang, bị cáo Cao Tài Năng, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội kết án tử hình.
Bị cáo Vũ Thị Mừng, vợ của Năng, cùng trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Bị tuyên án 7 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt.
Phiên tòa phúc thẩm vừa diễn ra vào sáng nay.
Theo nội dung bản án, vợ chồng Năng nợ anh Dương Công Cường gần 3 tỷ đồng.
Bị anh Cường đòi nợ nhiều lần nhưng không có tiền trả, Năng đã ra tay giết chủ nợ vào sáng ngày 28 tháng 11 năm hai nghìn.
Sau khi giết anh Cường, Năng chiếm đoạt đồng hồ, xe ô tô và một số tài sản của anh Cường với tổng trị giá khoảng 3,7 tỷ đồng.
Tối ngày 28 tháng 11 năm 2020, Năng cùng Mừng đưa xác anh Cường ra bờ sông Kim Sơn, tỉnh Hải Dương để chôn.
Do sợ bị phát hiện, ngày 27 tháng 12 năm 2020 âm lịch, Năng cùng Mừng dùng xẻng cuốc đào thi thể nạn nhân lên.
Rồi đốt xác phi tang.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Cao Tài Năng tử hình về các tội.
Về tội giết người, trung thân về tội cướp tài sản, 5 năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt, tổng hình phạt là tử hình.
Bị cáo Vũ Thị Mừng bị tuyên án 3 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm, 4 năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt.
Hình phạt chung cho hai tội là 7 năm 6 tháng tù.
So với bản án sơ thẩm, bị cáo Mừng bị tuyên phạt thêm 1 năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt.